Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa ký quyết định ban hành danh mục 3 loại thuốc có chứa Molnupiravir sản xuất trong nước và được cấp giấy đăng ký lưu hành tại Việt Nam.
Theo đó, Cục Quản lý Dược cấp phép cho 3 loại thuốc gồm Monravir 400 hàm lượng Molnupiravir 400 dạng viên nang cứng có tuổi thọ 6 tháng do công ty cổ phần dược phẩm Poston Việt Nam sản xuất.
Movinavir có hàm lượng 200 mg Monupiravir dạng viên nang cứng, tuổi thọ 6 tháng do công ty cổ phần hóa dược phẩm Mekophar sản xuất.
Monopiravir Stella 400 hàm lượng 400 mg Monopiravir dạng viên nang cứng có tuổi thọ 8 tháng do công ty trách nhiệm hữu hạn liên doanh Stella Farm chi nhánh 1 sản xuất.
Việc cấp phép cho các loại thuốc này có hiệu lực 3 năm kể từ ngày ban hành quyết định.